Liên quan đến vụ việc nữ cổ động viên và chiến sĩ cảnh sát cơ động bị thương vì pháo sáng trên sân vận động Hàng Đẫy.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an quận Đống Đa, Hà Nội đã quyết định khởi tố vụ án để làm rõ hành vi gây rối trật tự công cộng và chống người thi hành công vụ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Đống Đa cũng triệu tập các đối tượng ở Nam Định để đấu tranh làm rõ vụ án.
Khi xác minh được đối tượng đốt pháo, sẽ căn cứ vào hành vi hậu quả để có các biện pháp tố tụng theo quy định.
Vụ việc gây hoang mang vào tối 11 tháng 9 trong trận đấu giữa câu lạc bộ bóng đá Hà Nội và câu lạc bộ bóng đá Nam Định vào đầu hiệp 2.
Khi tỷ số đang là 4-1 nghiêng về đội bóng của Hà Nội.
Pháo sáng được bắn từ phía khán đài của cổ động viên câu lạc bộ bóng đá Nam Định, khán đài B tới khán đài A câu lạc bộ bóng đá Hà Nội.
Một cổ động viên nữ bị pháo bắn trúng, gây thương tích nặng ở chân và được lực lượng công an đưa đi cấp cứu kịp thời.